Thành phố Hồ Chí Minh cho biết sẽ ưu tiên xe cấp cứu để chở người bệnh có triệu chứng hoặc có dấu hiệu nặng.
Còn người mắc Covid-19 không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ sẽ được vận chuyển bằng xe khách.
Hoạt động này vừa được Sở Y tế thành phố triển khai trong tình hình mới phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn.
Theo đó, Sở Y tế phối hợp Sở Giao thông Vận tải huy động 200 xe khách chuyên dụng.
Có kết cấu khoang tách biệt giữa người bệnh và nhân viên y tế, tài xế.
Tài xế được huấn luyện được cấp giấy chứng nhận sử dụng trang bị phòng hộ PPE.
Vệ sinh khử khuẩn phương tiện, thiết bị theo phương tiện vận chuyển.
Tuân thủ các quy định phòng và kiểm soát lây nhiễm covid mười chín.
Tài xế tham gia vận chuyển được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Theo Sở Y tế tp hcm, với tình hình diễn biến phức tạp của dịch Covid-19 trên địa bàn.
Số ca mắc tăng cao nhưng phần lớn không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ.
Chiếm trên 80%, do đó chưa thật sự cần thiết phải dùng tới xe cứu thương.
Để chở đến các bệnh viện điều trị covid mười chín.
Hiện tại số lượng xe cấp cứu đang được huy động ở mức cao nhất.
Nhằm đảm bảo an toàn tuyệt đối cho chiến dịch tiêm vaccine phòng Covid-19.